Sẽ dừng toàn bộ xe chở khách đến và đi từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh để ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19. Nhắc nhở xử lý các trường hợp không chấp.
Hành việc đeo khẩu trang tại nơi công cộng. Cùng với nhiều ngành nghề khác, thị trường bất động sản cũng đang gặp phải nhiều khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19. Vừa rồi là một số nội dung nổi bật sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Xin kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu là các tin tức về an ninh kinh tế. Lực lượng đồn biên phòng Cửa Sót.
Phòng tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp bắt giữ một tàu có hành vi khai thác cát trái phép trên vùng biển. Cụ thể vào sáng nay tại khu vực lạch Cửa Sót thuộc thôn Phú Mậu, thị trấn Lộc Hà, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng đồn biên phòng Cửa Sót, Bộ đội biên phòng Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với công an huyện Lộc Hà và chính quyền địa phương.
Phát hiện bắt giữ tàu hút cát biển kiểm soát TH 0714 do anh Trần Đình Bảo trú tại xã Hộ Độ, huyện Lộc Hà làm chủ.
Cùng ba lao động khác đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Kiểm tra trên tàu, lực lượng chức năng thu giữ khoảng 35 mét khối cát vừa mới khai thác. Quá trình kiểm tra, chủ phương tiện đã xuất trình được giấy tờ liên quan đến phương tiện nhưng không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản của cơ quan có thẩm quyền.
Đồn biên phòng cửa khẩu huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng vừa bắt quả tang đối tượng vận chuyển 2 tấn chân lợn đông lạnh trái phép từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực mốc 734 thuộc xóm Pò Rẫy, thị trấn Trà Lĩnh, huyện Trùng Khánh.
Tổ công tác phát hiện Nông Anh Tuấn, chú tại huyện Trùng Khánh, đang có hành vi tập kết hàng để vận chuyển qua biên giới sang Trung Quốc tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 100 bao tải dứa chứa chân lợn.
Đông lạnh với tổng trọng lượng là khoảng 2 tấn.
Nông Anh Tuấn không xuất trình được bất kỳ loại giấy tờ gì liên quan đến số hàng đông lạnh nói trên.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ số hàng, đồng thời đưa đối tượng và tăng vật về đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh để tiếp tục điều tra.
Bước đầu đối tượng khai nhận mua lại số hàng trên tại bãi chợ trung tâm thị trấn Trà Lĩnh để vận chuyển qua biên giới bán kiếm lời. Một vụ kinh doanh khí cười.